Gạo Việt Nam sẽ được nhận diện tại hơn 150 quốc gia xuất khẩu của nước ta.
Sau khi logo thương hiệu chính thức được công bố tại Festival Lúa gạo Việt Nam.
Lần thứ ba năm 2018 diễn ra vào tháng 12 tới.
Lúa gạo Việt Nam vốn đa dạng từ nguồn giống nhưng chưa có thương hiệu chỉ dẫn địa lý.
Như gạo Việt Nam, gạo đồng bằng sông Cửu Long để thế giới biết đến.
Do đó, tại Festival Lúa gạo Việt Nam năm 2018, logo thương hiệu gạo Việt Nam.
Chính thức được công bố sẽ giúp ngành hàng lúa gạo Việt Nam tăng sức cạnh tranh.
Trên thương trường, giúp các doanh nghiệp xuất khẩu xây dựng uy tín vững chắc hơn.
Sau nhiều năm xuất khẩu chỉ nổi tiếng tại thị trường nội địa.
Diễn ra từ ngày 18 tháng 12 đến ngày 24 tháng 12 tại Long An.
Festival lúa gạo sẽ cung cấp nhiều giải pháp xúc tiến thương mại.
Trong lĩnh vực nông nghiệp thông qua các hoạt động như trưng bày triển lãm.
Hội thảo, hội thi xuyên suốt trong các ngày diễn ra festival.
Giúp các doanh nghiệp tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư và giao thương quốc tế.